Liên quan đến việc xử lý đại úy Lê Thị Hiền, người gây náo loạn ở sân bay Tân Sơn Nhất cách đây gần 3 tháng.
Công an tp Hà Nội dự kiến hạ cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy đối với bà Hiền.
Đồng thời điều động xuống nhận công tác ở vị trí không tiếp dân.
Hiện Bộ Công an đang xác định hành vi và căn cứ quy định để có quyết định theo đúng quy định hiện hành.
Trước đó, ngày 11 tháng 8, bà Lê Thị Hiền, 36 tuổi, đã to tiếng chửi bới nhân viên an ninh hàng không.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, Công an cảng Tân Sơn Nhất đã lập biên bản và xử phạt hành chính 200.000 đồng đối với bà Hiền.
Ngày 24 tháng 8, Cục Hàng không Việt Nam quyết định cấm bay và kiểm tra trực quan bắt buộc 12 tháng đối với bà Lê Thị Hiền.